Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Trung ương Đoàn về kết quả thực hiện nghị quyết liên tịch số 01.
Và kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại phiên làm việc với Trung ương Đoàn năm 2018.
Từ đầu năm 2018 đến nay, Trung ương Đoàn đã ban hành 8 đề án trọng điểm đoàn tham gia phát triển kinh tế xã hội.
giai đoạn 2017-2022. Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, tính từ sau Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11 đến nay.
Đã có 46 trên 63 tỉnh, thành phố ký quy chế phối hợp giữa Ủy ban nhân dân với Ban chấp hành tỉnh, thành đoàn.
Bốn tỉnh đoàn tiếp tục thực hiện quy chế phối hợp đã ký giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Tập trung triển khai nội dung học tập năm 2018, thực hành tiết kiệm, chống lãng phí theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và chuyên đề rèn luyện tác phong cán bộ đoàn sáng tạo, trách nhiệm tiên phong gương mẫu, sâu sát cơ sở theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trong cán bộ, đoàn viên, thanh niên mang lại hiệu ứng lan tỏa tốt.
Trong hoạt động tạo môi trường để đoàn viên, thanh niên phát huy kiến thức được học, kích thích sự sáng tạo.
Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam chỉ đạo Hội sinh viên các tỉnh, thành phố, các trường trực thuộc tổ chức Ngày sinh viên sáng tạo năm học 2018.
Bên cạnh đó, Trung ương Đoàn phối hợp với nhiều cơ quan và địa phương tổ chức chăm lo nhu cầu, lợi ích cho thanh niên.
Tạo điều kiện cho thanh niên tiếp cận cơ hội học tập và làm việc, hình thành môi trường thuận lợi cho thanh niên thực hiện ước mơ, hoài bão, khát vọng vươn lên.
Tại buổi làm việc, nhiều ý kiến đã nêu lên những tồn tại, hạn chế trong công tác phối hợp với các bộ, ngành địa phương.
Đồng thời cũng đề xuất các kiến nghị để Thủ tướng xem xét, chỉ đạo thực hiện các nội dung theo thông báo kết luận của Thủ tướng năm 2018.